Ngày hôm qua, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước cho biết đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với các tổ chức cá nhân liên quan tới vụ 53 thanh thiếu niên đến từ nhiều địa phương có dịch covid mười chín.
Tập trung tổ chức sinh nhật bất chấp quy định phòng chống dịch.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Phú Riềng và xã Bù Nho đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Một số tổ chức, một tổ chức, 53 cá nhân với tổng số tiền 106 triệu đồng.
Trước đó thì tối ngày 10 tháng 7, lực lượng chức năng kiểm tra quán nhậu hải sản Trương BB.
Tại thôn Tân Hiệp 1, xã Bù Nho, phát hiện 53 thanh niên đang tụ tập dự tiệc sinh nhật không thực hiện biện pháp phòng dịch.
Đáng chú ý, trong số 53 thanh thiếu niên dự tiệc có nhiều trường hợp đến từ địa phương đang có dịch covid 19.
Diễn biến phức tạp như thành phố Đồng Xoài, thị xã Phước Long, huyện Bù Gia Mập.